Tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống mua bán người và Ngày Toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7 với chủ đề Mở rộng vòng tay tới nạn nhân mua bán người để không ai bị bỏ lại phía sau, nhằm góp phần khẳng định cam kết của Chính phủ và nhân dân Việt Nam quyết tâm ngăn chặn nạn mua bán người. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bà Hà Thị Nga, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Cùng đại diện các bộ ban ngành, cơ quan liên quan đã tham dự lễ phát động.
Lễ phát động chung tay phòng chống mua bán người là dịp đặc biệt để mọi người cùng chung tay chống lại nạn mua bán người.
Đã 12 năm kể từ khi luật phòng chống mua bán người của Việt Nam ra đời.
Những nỗ lực Việt Nam đã thực hiện đáng được ghi nhận.
Góp phần nâng cao năng lực trong công tác phối hợp tìm kiếm nạn nhân bị mua bán.
Theo thống kê của Bộ Công an, tại Việt Nam, từ đầu năm 2022 đến nay.
Tình hình tội phạm mua bán người có xu hướng gia tăng.
Trong đó, tình trạng mua bán người trong nội địa và nạn nhân của tội phạm mua bán người là nam giới có xu hướng tăng mạnh.
6 tháng đầu năm 2023, các cơ quan chức năng đã tổ chức tiếp nhận.
Xác minh 114 người, xác định 82 người là nạn nhân.
Bị mua bán, hỗ trợ cho 65 nạn nhân, tăng 16 nạn nhân được tiếp nhận, xác minh, giải cứu, hỗ trợ so với cùng kỳ năm 2022.
Để nâng cao hiệu quả các mặt công tác phòng chống mua bán người, phát biểu tại lễ phát động.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho rằng cần tiếp tục bám sát các nhiệm vụ, giải pháp về phòng chống tội phạm nói chung.
Và phòng chống tội phạm mua bán người nói riêng đã được Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ đề ra và chủ đề của Ngày Thế giới phòng chống mua bán người năm 2023.
Để hành động, quyết tâm triển khai thực hiện.
Các cấp ủy, chính quyền và cơ quan chức năng cần tiếp tục xác định công tác phòng chống mua bán người là nhiệm vụ quan trọng.
Cấp bách, thường xuyên và lâu dài, cần tập trung chỉ đạo quyết liệt, cụ thể hóa thành các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, giải pháp.
Phù hợp với tình hình thực tiễn của đơn vị địa phương, triển khai hiệu quả cao điểm tuyên truyền, truyền thông.
Và cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người trên phạm vi toàn quốc từ ngày 1 tháng 7 cho đến ngày 30 tháng 9 năm 2023.
Cùng nhiều các giải pháp đồng bộ khác để đẩy lùi nạn mua bán người, bảo vệ nạn nhân bị buôn bán người để không ai bị bỏ lại phía sau.
Tại đây, các đại biểu đã cùng ấn nút hưởng ứng phát động chung tay phòng chống mua bán người.
Và hưởng ứng ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30 tháng 7.
Sáng nay, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương Bộ Y tế phối hợp Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội tổ chức khai mạc Ngày hội hiến máu Giọt hồng tri ân.
Với thông điệp "Mỗi trái tim, một ngọn lửa anh hùng".
Đây là con số rất lớn, góp phần quan trọng trong việc phát triển phong trào hiến máu tình nguyện tại thủ đô.
Đồng thời góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm máu vào dịp hè hàng năm.
Đây là một trong những dấu ấn khơi dậy cái tinh thần chia sẻ với cộng đồng, với Tổ quốc.
Và nó phối hợp cùng với chương trình Hành trình đỏ để cho thế hệ trẻ cũng như người dân trong toàn quốc.
Sẽ tiếp tục nối gót cha anh đi trước để chúng ta chia sẻ cộng đồng.
Chung tay xây dựng đất nước.
Với thông điệp mỗi trái tim một ngọn lửa anh hùng.
Ngày hội Giọt Hồng Tri Ân năm 2023 được tổ chức vào tháng 7.
Tháng tri ân những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Tiếp nối truyền thống anh hùng của cha ông, những thế hệ người Việt ngày nay.
Đặc biệt là thế hệ trẻ đã thể hiện tinh thần trách nhiệm với cộng đồng bằng hành động hiến máu tình nguyện.
Bởi mỗi tấm lòng nhân ái sẽ cùng nhau sẻ chia giọt máu để cứu giúp người bệnh.
Thưa quý vị, đề án 06 phát triển ứng dụng về dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 đã chính thức triển khai được một năm rưỡi.
Trong thời gian vừa qua, bám sát vào 13 nhóm nhiệm vụ chung, 89 nhiệm vụ cụ thể.
Các bộ ngành trung ương đã tích cực phối hợp với Bộ Công an.
Từng bước thực hiện việc chuyển đổi số trong từng ngành, từng lĩnh vực.
Trong đó, qua thực tiễn triển khai, đề án 06 đã góp phần nâng cao chất lượng phục vụ các tổ chức cá nhân.
Và tăng cường hiệu quả quản lý của ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và để tìm hiểu cụ thể hơn, xin mời quý vị khán giả đến với biên tập viên Linh Chi.
Cùng đề mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây.
Chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, một trong những nhiệm vụ trọng tâm của đề án 06.
Đó là tổ chức kết nối, liên thông, khai thác và chia sẻ dữ liệu.
Đến nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã kết nối chia sẻ dữ liệu.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm với nhiều cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cơ sở dữ liệu chuyên ngành khác như là cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kết nối với Tổng cục Thuế, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phục vụ quản lý nhà nước và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Tính đến ngày 15 tháng 7 năm 2023, hệ thống đã xác thực được hơn 80 triệu thông tin nhân khẩu.
Trong cơ sở dữ liệu do Bảo hiểm xã hội Việt Nam quản lý với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây được xem là tiền đề quan trọng để chuẩn hóa dữ liệu, phục vụ cho công tác quản lý.
Cũng như cải cách liên thông các thủ tục hành chính, cắt giảm giấy tờ cho người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, thời gian vừa qua, ngành bảo hiểm xã hội đã tích cực triển khai nhiều biện pháp nhằm.
Thay đổi cách thức giải quyết thủ tục hành chính, nhận được sự ủng hộ, đồng thuận của đông đảo người dân.
Ngày hôm nay, chị Trần Thị Thu Hương đến bộ phận một cửa Bảo hiểm xã hội quận Đống Đa, Hà Nội.
Để thực hiện thủ tục thanh toán bảo hiểm một lần.
Thay vì phải cung cấp nhiều giấy tờ, giờ đây việc xác thực thông tin chỉ cần thông qua một bước như thế này.
Nhanh chóng, tiện lợi và chính xác, đó là những gì mà đa số người dân cảm nhận được.
Tôi đến nhận kết quả thì cán bộ một cửa.
Yêu cầu tôi bấm vân tay để xác nhận và trả kết quả và tiền bảo hiểm xã hội được chuyển ngay vào tài khoản.
Rất là nhanh chóng, rất tiện lợi và rất văn minh và hiện đại và thuận lợi. Tôi rất là hài lòng.
Mỗi ngày, Bảo hiểm xã hội quận Đống Đa tiếp đón từ 150 đến 200 lượt khách đến làm thủ tục giao dịch trực tiếp.
Việc triển khai ứng dụng công nghệ xác thực sinh trắc trên căn cước công dân trong tiếp nhận hồ sơ.
Và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính đã giúp đơn vị này giảm thời gian đáng kể.
Trong khâu tiếp đón.
Đặc biệt, hạn chế được tình trạng lạm dụng, trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, quỹ bảo hiểm y tế.
Hỗ trợ cán bộ tiếp nhận hồ sơ là xác định danh tính công dân và phát hiện kịp thời được tình trạng giả mạo.
Giấy tờ tùy thân của người nộp hồ sơ tạo được sự yên tâm cho cán bộ tiếp nhận.
Sau khi mà mình đã xác định được cái danh tính của công dân thì sẽ đảm bảo được tiến độ và thực hiện cái thủ tục đấy nó cũng nhanh chóng hơn.
Bên cạnh việc giảm thời gian làm việc trực tiếp để hỗ trợ tối đa cho người dân.
Ngành bảo hiểm xã hội cũng đã triển khai tích hợp, cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Người dân có thể thực hiện nhiều thủ tục trực tuyến như gia hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Theo hộ gia đình có giảm trừ mức đóng, đăng ký tham gia đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2023, toàn ngành bảo hiểm xã hội đã tiếp nhận gần 50 triệu hồ sơ giao dịch điện tử.
Chiếm 85% tổng số hồ sơ tiếp nhận.
Khi bắt đầu triển khai đề án 06 thì chúng tôi cũng tập trung vào cái việc là tái cấu trúc và rà soát lại các quy trình nghiệp vụ.
Trên cơ sở là tích hợp các thông tin từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thực hiện cái việc xác thực định danh.
Qua đấy thì chúng tôi cũng cắt giảm được bớt các cái trình tự thủ tục cũng như các loại giấy tờ liên quan.
Từ đấy thì nó tạo được cái sự tiện lợi tốt hơn cho người dân, thì nó cũng sẽ tăng được cái sức thu hút của người dân.
Bên cạnh đó, thời gian qua.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip, ứng dụng VNeID thay thế thẻ bảo hiểm y tế giấy.
Để khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đã được triển khai sâu rộng và phát huy rõ hiệu quả.
Đến ngày 15 tháng 7, toàn quốc đã có 12.519 cơ sở khám chữa bệnh.
Đạt 97,7% tổng số cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, triển khai khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Bằng căn cước công dân gắn chip với hơn 32 triệu lượt tra cứu thông tin thành công.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua,
Việc triển khai đổi giấy phép lái xe qua dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 không đạt được kết quả như kỳ vọng.
Trong đó thì những vướng mắc về số hóa và liên thông dữ liệu, kết quả khám sức khỏe là rào cản chính.
Cụ thể, khi đổi giấy phép lái xe mức độ 4.
Người dân cần có giấy khám sức khỏe điện tử của các cơ sở y tế do Bộ Y tế công bố.
Hoặc là chứng thực điện tử, giấy khám sức khỏe tại Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn.
Do phát sinh thủ tục hành chính, mất thêm chi phí và thời gian nên người dân còn e ngại.
Tuy nhiên hiện nay, việc liên thông dữ liệu giấy khám sức khỏe lái xe đã được thực hiện.
Thông qua cổng giám định bảo hiểm y tế của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Việc này thì đang tạo điều kiện cho người dân tiếp cận và thực hiện các thủ tục đổi giấy phép lái xe trực tuyến nhanh chóng và thuận lợi hơn.
Lần đầu tiên khám sức khỏe phục vụ việc nộp hồ sơ đổi bằng lái xe trực tuyến.
Anh Nguyễn Đức Tiến rất hài lòng.
Không phải thực hiện thêm bất cứ công đoạn phụ nào khác sau khi kết thúc quy trình khám.
Anh Tiến được nhận bản giấy, kết quả khám, đồng thời dữ liệu khám sức khỏe của anh.
Cũng đã được các cán bộ của bệnh viện đẩy liên thông lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Khi mà cấp cái dịch vụ trực tuyến online như này thì bọn em có thể tự đăng ký và tự xử lý giấy tờ của mình.
Và còn có thể giảm bớt những cái thời gian di chuyển và những cái chi phí mà em phải bỏ ra như kiểu nghỉ làm.
Đi lại xăng xe.
Theo đó, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã hoàn thành việc nâng cấp phần mềm, bổ sung chức năng để hỗ trợ Bộ Y tế.
Liên thông dữ liệu khám sức khỏe lái xe từ tháng 12 năm 2022 và giấy chứng sinh, giấy báo tử từ tháng 2 năm 2022.
Thông qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là cổng tiếp nhận dữ liệu hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Việc này không chỉ tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong việc tiếp cận, thực hiện các thủ tục.
Cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến mà còn hạn chế tình trạng làm giả giấy khám sức khỏe.
Từ ngày có cái dịch vụ công quốc gia mà mình áp dụng online này này, người ta giảm tải đi rất nhiều.
Bởi vì sao? Bởi vì là cái giấy đấy nếu mà là mua giả này rồi photo này, scan cái thứ này thì nó sẽ không được lên cổng thông tin quốc gia.
Và khi đấy mà các bộ phận cơ quan chức năng nhà mình check lên mà không có cái của bệnh viện cấp.
Thì giấy đấy đương nhiên là giả, dù có giống đến cỡ nào đi chăng nữa.
Tính đến giữa tháng 7, hệ thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tiếp nhận 684.290 dữ liệu giấy khám sức khỏe lái xe.
Của 1.080 cơ sở khám chữa bệnh.
Theo thống kê, mỗi năm có gần 2 triệu giấy phép lái xe được cấp đổi.
Kết quả liên thông dữ liệu này đã góp một phần giúp giải quyết những vướng mắc khó khăn trong việc nộp hồ sơ cấp đổi giấy phép lái xe trực tuyến.
Từ đó giảm tình trạng quá tải tại Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Chúng tôi đã hoàn tất cả cái việc mà.
Đảm bảo hạ tầng phần mềm cũng như là đường truyền để liên thông dữ liệu từ hơn 13.000 cơ sở khám chữa bệnh.
Về hệ thống của Bảo hiểm xã hội Việt Nam để sẵn sàng cung cấp cho các dịch vụ công của ngành giao thông vận tải.
Đối với cái giấy khám sức khỏe lái xe và giấy chứng sinh, giấy báo tử, đối với các dịch vụ công mà liên quan đến hai cái nhóm dịch vụ công liên thông.
Với dữ liệu giấy chứng sinh, giấy chứng tử được.
Liên thông qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, tính đến ngày 15 tháng 7.
Đã có 200.792 dữ liệu giấy chứng sinh và 2.266 dữ liệu giấy báo tử được gửi.
Đây là cơ sở để phục vụ hai nhóm dịch vụ công liên thông là đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú, trợ cấp mai táng phí.
Có thể thấy những kết quả đạt được trong triển khai công tác chuyển đổi số, thực hiện đề án 06.
Đã mang lại những thay đổi mang tính bước ngoặt, góp phần kiến tạo và xây dựng ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam số.
Theo đúng định hướng về chính phủ số và đáp ứng yêu cầu đảm bảo an sinh xã hội quốc gia.
Giúp giảm thời gian, chi phí cho tổ chức cá nhân khi giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Các bộ, ngành địa phương cũng được hưởng lợi từ việc kết nối, khai thác.
Chia sẻ dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về bảo hiểm, nâng cao tính chính xác và năng lực quản lý.
Dựa trên dữ liệu, tạo điều kiện tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra trên môi trường điện tử.
Qua đó giúp nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, đảm bảo tốt hơn quyền lợi của người dân.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.